Theo đề xuất sửa đổi luật giáo dục đại học, thuật ngữ học phí sẽ được thay bằng giá dịch vụ đào tạo.
Tuy nhiên, đề nghị này hiện đang nhận được nhiều ý kiến, thậm chí còn có ý kiến cho rằng sẽ có thuật ngữ thu giá thay thế cho thu học phí.
Hiện Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội không đồng ý việc thay đổi thuật ngữ.
Còn Bộ Giáo dục và Đào tạo, cơ quan soạn thảo dự án luật này có ý kiến như thế nào?
Đại biểu Quốc hội nghĩ gì về đề xuất này?
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên Thời sự Truyền hình Nhân dân. Tôi nghĩ rằng là cái chuyện mà phí mà thành giá đây là cái câu chuyện bề nổi, bề ngoài. Cái vấn đề căn cơ giải quyết là chúng ta phải tập trung. Còn mà cái khái niệm phí hay giá là cái chuyện mà chúng ta đổi về mặt hình thức. Dù cái khái niệm lập luận như thế nào đi nữa thì.
Tôi nghĩ rằng là cái cách mà chúng ta triển khai, cái cách mà chúng ta thực hiện cái đó là cái quan trọng hơn là cái tên.
Thực ra thì đây chỉ là vấn đề thuật ngữ hay là chọn cái từ ngữ nào để sử dụng thôi.
Còn thực tế cái khoản mà người học phải đóng cho nhà trường thì vẫn gọi là học phí.
Nó chỉ có cái khác là cái học phí trước đây thì tính theo cơ chế tính phí và lệ phí.
Còn học phí hiện nay thì tính theo cơ chế tính giá dịch vụ để đảm bảo cái nguồn lực cho phát triển.
Giáo dục đại học tính đúng tính đủ để đảm bảo nguồn lực cho nó.
Nếu như hiện nay mà lại quy định chỉ là quy định về học phí và theo cơ chế tính học phí như trước.
Thì không thực hiện được tự chủ và không thực hiện được bình đẳng công tư.